Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về thẩm tra việc thực hiện nghị quyết số 468 của Ủy ban.
Thường vụ Quốc hội và kiến nghị sử dụng vốn trái phiếu chính phủ về thẩm tra việc thực hiện nghị.
Quyết số 468 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và kiến nghị sử dụng vốn trái phiếu chính phủ.
Đoạn 2014-2016 còn lại đã chuyển nguồn sang giai đoạn 2016-2020 theo nghị quyết số 26 để thực.
Hiện hạng mục bổ sung của một số dự án. Tại tờ trình lần này, trên cơ sở tổng hợp số liệu chi tiết từ.
Báo cáo của các bộ, địa phương, Chính phủ báo cáo tổng số vốn điều chỉnh thực tế là 4.914,894.
Tỷ đồng, tăng so với số liệu tại nghị quyết số 468 là 1.843,334 tỷ đồng. Nguyên nhân số liệu tăng giảm là.
Do trước đây, các bộ địa phương báo cáo chưa chính xác, chưa rà soát đối chiếu kỹ số liệu.
Nhất trí với đề nghị của Chính phủ điều chỉnh giảm tổng số vốn.
hai nghìn ba trăm mười bốn tám trăm chín mươi năm tỷ đồng song đề nghị chính phủ tiếp tục làm rõ trách nhiệm và hình
Thức xử lý của từng tổ chức cá nhân trong việc rà soát số liệu chưa chính xác.